Tại Đà Nẵng, mưa lớn trong hai ngày mùng 6, mùng 7 và rạng sáng nay đã gây ra tình trạng ngập lụt cục bộ.
Tại nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố. Còn riêng tại huyện Hòa Vang, một số thôn đã bị chia cắt hoàn toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng cho biết.
Tính đến 14 giờ chiều nay, trên địa bàn thành phố đã xảy ra hàng chục điểm ngập lụt cục bộ.
Ở khu vực nội thị nhiều điểm nước ngập đến 50 cm.
Riêng tại huyện Hòa Vang, tình trạng ngập đã diễn ra trên diện rộng.
Toàn huyện đã có 21 điểm ngập sâu gây khó khăn cho việc đi lại của người dân. Thưa quý vị và các bạn, thì theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng cho biết, đến thời điểm hiện tại đã có 8 trên 11 xã của huyện Hòa Vang xuất hiện các điểm ngập lụt, đặc biệt là có một số thôn đã bị cô lập hoàn toàn. Hiện thì Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo các địa phương giúp đỡ người dân di dời tài sản và bảo vệ tính mạng cho người dân.
Thống kê thiệt hại tính đến chiều nay trên toàn thành phố đã có 17 ha hoa màu bị ngập úng, hư hại.
Hai nhà bị tốc mái tại quận Ngũ Hành Sơn.
Theo dự báo, từ ngày hôm nay 8 tháng 10 đến hết ngày 10 tháng 10, tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông. Vì vậy, để bảo đảm an toàn lưu thông cho người dân.
Tại các điểm ngập lụt, lực lượng dân quân đã được bố trí túc trực để hỗ trợ người dân di chuyển qua các khu vực nguy hiểm.